Ngày 28 tháng 7, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đã ký ban hành chỉ thị số 46 của Ban Bí thư về lãnh đạo Đại hội đại biểu phụ nữ các cấp.
Và Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13, nhiệm kỳ 2022.
Chỉ thị nêu, Đại hội đại biểu phụ nữ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Là sự kiện chính trị quan trọng, ngày hội lớn của các tầng lớp phụ nữ.
Để lãnh đạo Đại hội đại biểu phụ nữ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13.
Đạt kết quả tốt, Ban Bí thư yêu cầu các cấp ủy và tổ chức đảng tập trung.
Quán triệt các quan điểm, mục tiêu công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác phụ nữ, đặc biệt là nghị quyết số 11 của Bộ Chính trị khóa 10.
Về công tác phụ nữ thời kỳ đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Chỉ thị số 21 của Ban Bí thư về tiếp tục đẩy mạnh công tác phụ nữ trong tình hình mới.
Chỉ đạo Ban chấp hành Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp chuẩn bị và tổ chức tốt đại hội.
Chỉ đạo công tác nhân sự Đại hội đại biểu phụ nữ cùng cấp, bảo đảm đúng nguyên tắc.
Quy trình theo quy định của Đảng và điều lệ Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Các cấp chính quyền, mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể chính trị xã hội có liên quan.
Phối hợp hỗ trợ, bảo đảm các điều kiện để Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp tổ chức đại hội thành công.
Thời gian tiến hành đại hội từ các cấp cơ sở đến cấp tỉnh được tiến hành trong năm 2021.
Cấp cơ sở từ quý 1 năm 2021, hoàn thành trong quý 2 năm 2021.
Cấp huyện hoàn thành trong quý 3 năm 2021.
Cấp tỉnh hoàn thành trong quý 4 năm 2021.
Đại hội đại biểu phụ nữ toàn quốc lần thứ 13 tổ chức vào tháng 3 năm 2022.
bàn tuyên giáo trung
Trung ương phối hợp với Đảng đoàn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam hướng dẫn công tác tuyên truyền, định hướng dư luận xã hội.
Tạo không khí thi đua sôi nổi, lan tỏa mô hình tốt, cách làm hay, tuyên truyền rộng rãi trên các phương tiện truyền thông.
Kịp thời đưa thông tin đến phụ nữ, người dân để đại hội thực sự là ngày hội của các tầng lớp phụ nữ Việt Nam.
Chỉ đạo các cấp hội phát động các phong trào thi đua thiết thực chào mừng đại hội.
Ban Dân vận Trung ương chủ trì phối hợp với Đảng đoàn Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Văn phòng Trung ương Đảng giúp Ban Bí thư theo dõi thực hiện chỉ thị này.
Toàn văn của chỉ thị mời quý vị và các bạn theo dõi trên báo Nhân dân số ra ngày mai, thứ Sáu ngày 31 tháng 7 năm 2000.